Ngày hôm qua 15 tháng 9, gần 14.200 bệnh nhân nhiễm COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến thời điểm này lên 412.650 ca.
Về tình hình lây nhiễm, ngày hôm qua cả nước ghi nhận 10.585 ca mắc COVID-19 mới.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh có hơn 5.300 ca.
Còn tại thủ đô Hà Nội, tính từ 18 giờ ngày hôm qua đến 6 giờ sáng nay.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận một ca dương tính tại khu vực cách ly.
Bệnh nhân ở quận Hoàng Mai và thuộc chùm F1 của sàng lọc ho sốt.
Trước những tín hiệu tích cực từ các biện pháp phòng chống dịch tại Hà Nội những ngày qua.
Trong chiều ngày 15 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra công văn.
Điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thì 19 quận huyện thị xã an toàn tại Hà Nội sẽ được mở lại một số hoạt động kinh doanh.
Từ 12 giờ trưa nay 16 tháng 9, nhưng vẫn phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.